Ngày 27 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học.
Cơ khí nông nghiệp thông minh cho đồng bằng sông Cửu Long.
Chương trình thu hút sự quan tâm tham gia của các học giả, nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Thông qua hội thảo, nhà nghiên cứu thảo luận định hướng, giải pháp chuyển đổi mô hình phát triển bền vững.
Cho đồng bằng sông Cửu Long, ứng dụng công nghệ nông nghiệp thông minh, đề xuất cơ chế giải pháp.
Thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư, hình thành khu cơ khí nông nghiệp định hướng công nghệ cao.
Nâng cao năng lực cạnh tranh cho nông sản Việt Nam và nông sản đồng bằng sông Cửu Long.
Với chủ đề Thực trạng phát triển nông nghiệp và cơ khí nông nghiệp thông minh.
Bài học kinh nghiệm giải pháp quản lý, công nghệ cơ khí ứng dụng.
Tại đây diễn ra ký kết hợp tác giữa Đại học Quốc gia Tp Hcm, khu nông nghiệp công nghệ cao.
Và Ban Quản lý Khu Nông nghiệp ứng dụng Công nghệ cao Hậu Giang, Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Công ty cơ khí Bùi Văn Ngọ. Theo đó, các bên hỗ trợ chuyển giao công nghệ, phục vụ sự phát triển và hội nhập quốc tế.